Tại thành phố Đà Nẵng, Bộ Y tế đã tổ chức sơ kết công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 năm 2020.
Từ những ngày đầu chống dịch cho đến nay, Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch đã duy trì 5 chiến lược lớn.
Để phòng chống dịch covid mười chín có hiệu quả.
Riêng tại thành phố Đà Nẵng, chỉ trong một tháng đã xét nghiệm tới hơn 320.000 mẫu bệnh phẩm.
Cách ly tập trung hơn 11.600 trường hợp F1, phát hiện hàng trăm ca dương tính với COVID-19.
Bên cạnh đó, hàng vạn tổ phòng chống dịch thực địa cũng đã được thành lập.
Nhân dịp này, Bộ Y tế đã khen thưởng 33 tập thể có thành tích trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.